Mở đầu sẽ là một số thông tin về thời tiết đáng chú ý.
Quý vị thân mến, thời tiết chủ đạo của miền Bắc hôm nay, nắng mây đan xen, không khí oi bức khó chịu.
Nhiệt độ chạm mức nắng nóng là 35 độ C.
Không chỉ ở Hà Nội mà dự báo thời tiết oi nóng còn xảy ra ở khu vực Sơn La, Hòa Bình, Đồng bằng Bắc Bộ.
Và dọc các tỉnh thành từ Thanh Hóa xuống đến Phú Yên.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 37 độ C.
Còn vùng núi Trung Bộ thì có nơi nắng nóng gai gắt lên đến 38 độ C.
Vâng, trong những ngày nắng nóng như hiện nay thì trẻ nhỏ thường rất thích được bơi lội.
Điều này cũng tiềm ẩn nguy cơ đuối nước.
Các bậc cha mẹ lưu ý là không cho trẻ tự ý tắm ao hồ, tắm sông hay là tự ý ra bãi biển.
Và khi trẻ bơi lội thì cần phải có sự giám sát chặt chẽ của người lớn.
Vâng, trái với thời tiết nắng nóng ở phía Bắc thì khu vực Nam Bộ tiếp tục mưa rông.
Và nguy cơ cao gây ngập úng ở các đô thị như là thành phố Hồ Chí Minh, Biên Hòa hay là Cần Thơ.
Bên cạnh đó thì trong mưa rông có thể kèm theo sấm sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Vâng, đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết trong ngày hôm nay.